Liên quan đến clip xe đầu kéo lùi trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây vào chiều ngày hôm qua 17 tháng 12.
Đội 6 phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã mời tài xế vi phạm và doanh nghiệp tới làm việc.
Tài xế Phạm Xuân Trường, sinh năm 1981, quê Hà Nam, đã khai nhận vào lúc 6 giờ 50 phút ngày 16 tháng 12.
Đã điều khiển xe đầu kéo biển số 29C 74074 đi lùi trên cao tốc tp Hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Đoạn qua km 23.
Hiện Cục Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi của tài xế.
Theo Nghị định 100, với hành vi trên sẽ bị xử phạt từ 16 đến 18 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.